Với phương châm kịp thời, nhanh chóng, táo bạo, bất ngờ và chắc thắng.
Ban chỉ huy chiến dịch giải phóng Đà Nẵng chia 5 cánh quân chủ lực từ ba hướng.
Bắc, Nam và Tây Nam tiến công bao vây quân địch trong nội thành Đà Nẵng.
Sau 32 giờ giao tranh, đến 15 giờ ngày 29 tháng 3, Đà Nẵng đã hoàn toàn được giải phóng.
Bốn năm qua, chiến tranh dần lùi vào quá khứ, nhưng có một bài học mà người dân Đà Nẵng.
Vẫn còn nhắc đến ngày hôm nay, đó là bài học về thế trận lòng dân.
Khu căn cứ bí mật B1 Hồng Phước Hòa Vang, nay thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Nằm ngay sát nách quân địch trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ, hoạt động của bộ đội ta.
Trên vùng bạt ngàn cát trắng đã nhận được sự che chở, đùm bọc của người dân Hồng Phước.
Nhờ đó các chiến sĩ tạo được căn cứ bí mật an toàn bên cạnh ngay căn cứ quân sự địch.
Hình ảnh người mẹ Hồng Phước che đàn con nằm ngủ, ngăn từng bước quân thù đã trở thành biểu tượng.
Cao đẹp của tình quân dân, tình mẫu tử, của niềm tin dân dành cho Đảng, cho mục tiêu độc lập và thống nhất đất nước.
Tuy căn cứ này chưa làm nên những chiến công, chưa diệt được những tên địch nào, nhưng họ xứng đáng với danh hiệu anh hùng.
Bởi vì không có họ thì không thể có những chiến công của chúng tôi, cũng không thể có những hoạt động của quận ủy.
Quận Nhì, lãnh đạo lực lượng đấu tranh trong quận Nhì nội thành của thành phố Đà Nẵng.
Và cũng không thể có được một cái truyền thống mà Đảng ta đã đúc kết, đó là Đảng gắn bó với nhân dân.
Trong chiến dịch giải phóng Đà Nẵng, công tác dân vận, binh địch vận được xem là một trong những khâu then chốt.
Làm nên chiến thắng trọn vẹn chiều ngày 29 tháng 3.
Tiến công của quân đội chủ lực kết hợp với nổi dậy của nhân dân thành phố đã tạo nên nguồn sức mạnh tổng hợp to lớn.
Đập tan phòng tuyến phía Bắc của quân địch, mở đường cho ngày hòa bình thống nhất, non sông thu về một mối.
Trong cái thời kỳ mà đổi mới hiện nay thì cái mà vấn đề về lòng dân thì nó lại thể hiện ở cái chỗ là quyết tâm.
Là xây dựng cái thành phố Đà Nẵng để làm sao thành phố này nó thật sự là một cái thành phố là đáng sống.
Đà Nẵng, thành phố động lực phát triển kinh tế cho cả khu vực miền Trung Tây Nguyên đang thay ra đổi thịt từng ngày.
Đóng góp không nhỏ vào thành quả.
Quả đó là sự đồng hành của người dân với chủ trương, chính sách đề ra của thành phố trong nhiều năm qua.
Hôm nay, con thuyền Đà Nẵng đang mang trong mình khát vọng vươn ra biển lớn bằng sức mạnh nội sinh.
Một sức mạnh được đúc kết trong cả thời chiến lẫn thời bình, đó chính là sức mạnh lòng dân.